chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Nam Phi. B.1.1.529 có ít nhất 32 đột biến ở protein gai, thành phần giúp virus bám vào tế bào cơ thể.
Làm dấy lên lo ngại về khả năng né tránh vaccine.
Tom Peacock, chuyên gia tại Cục Bệnh truyền nhiễm Hoàng gia Anh nhận định.
Đây là cụm đột biến với lượng protein gai thực sự khủng khiếp.
Đến nay, Delta vẫn là biến chủng chiếm ưu thế toàn cầu.
Nó có khả năng lây lan vượt trội hơn so với các chủng virus nổi trội trước đây như alpha hoặc beta.
Virus dễ lây lan bởi các protein gai bám vào tế bào người nhanh chóng thành thạo hơn.
Năm 29 chứa hàng loạt đột biến như K417N, N501Y, N440K, G446S.
Trong đó đột biến K417N từng xuất hiện ở biến thể Delta.
Đột biến ảnh hưởng đến một vùng của protein S mà virus dùng để xâm nhập tế bào.
Được gọi là vùng liên kết thụ thể phân tử protein.
Khu vực này quyết định độ bám dính của virus với tế bào.
K417N được cho là giúp nCoV tạo liên kết mạnh mẽ hơn giữa chính nó và vật chủ.
Virus sẽ lây nhiễm dễ dàng hơn.
Đột biến N501Y cũng có trong biến thể alpha, giúp virus gắn vào tế bào người.
Điều này giải thích tại sao những biến thể mới nói chung có vẻ dễ lây lan hơn.
Tuy nhiên, đó chỉ là một trong nhiều đột biến ở cả hai biến thể khiến các nhà khoa học lo ngại.
Virus ít nhạy cảm hơn với vaccine hoặc phương pháp điều trị.
Đột biến N440K giúp virus trở nên mạnh mẽ, dẫn đến các biến chủng nghiêm trọng sau nhiễm nCoV.
Theo các báo cáo, độc lực của nó cao gấp 15 lần.
So với các biến thể ban đầu.
Thông thường người mắc COVID-19 đạt đến giai đoạn khó thở, thiếu oxy trong vòng một tuần.
Nếu nhiễm virus chứa đột biến N440K, bệnh nhân có thể chuyển nghiêm trọng chỉ trong vòng 3 đến 4 ngày.
Theo giáo sư Christina Bago, giám đốc đơn vị nghiên cứu lâm sàng tại Đại học Hoàng gia London.
B11529 có những lợi thế đáng kể so với Delta, tiềm tàng khả năng thoát miễn dịch và lây truyền cao.
Ông Peacock cho biết biến chủng chứa tới hai đột biến là B681H.
Ở vị trí phân cắt furin, vị trí giúp virus thuận lợi xâm nhập vào tế bào.
Đây là lần đầu tiên giới khoa học ghi nhận hai đột biến này trong một biến chủng.
B681H từng xuất hiện trong biến chủng mu và alpha, làm tăng khả năng lây truyền của virus.
Tuy nhiên, hiện tại các nghiên cứu còn dang dở chưa được giới hàn lâm bình xét chính thức.
Vì vậy không thể kết luận về vai trò của B681H với virus ở thời điểm này.

biến thể b một một năm trăm hai mươi chín
Là siêu biến chủng với số lượng đột biến cao nhất từ trước đến nay.
Biến thể B11529 lần đầu tiên được phát hiện ở Botswana.
Sau đó phát hiện ở 6 nước Nam Phi và Hồng Kông.
Cụ thể ra sao, xin mời quý vị tiếp tục tìm hiểu.
Biến thể được phát hiện lần đầu ở Nam Phi.
Viện các bệnh truyền nhiễm quốc gia NICD xác nhận đến nay có 22 trường hợp dương tính.
Số ca nhiễm được dự báo tăng lên sau khi có thêm kết quả xét nghiệm.
B11529 cũng được tìm thấy ở Botswana và Hồng Kông.
Ca nhiễm ở Hồng Kông là một du khách đến từ Nam Phi.
Giáo sư Arian Puren, quyền giám đốc điều hành NICD, cho biết.
Không có gì ngạc nhiên khi Nam Phi ghi nhận biến chủng mới.
Dù dữ liệu hạn chế, các chuyên gia của chúng tôi đang làm việc không ngừng.
Sử dụng tất cả hệ thống giám sát hiện có để hiểu thêm về biến chủng và những tác động tiềm ẩn của nó.
Các nhà khoa học tin rằng với 90% ca mắc mới ở tỉnh Gauteng của Nam Phi là B.1.1.
Số trường hợp được phát hiện ở North West và Limpopo cũng tăng lên nhanh chóng.
Theo Bộ trưởng Y tế John Fala, sự xuất hiện của biến chủng là lý do ca nhiễm trong nước tăng theo cấp số nhân.
Những tuần gần đây.
De Oliveira nhấn mạnh biến chủng chỉ được phát hiện ở Nam Phi, chưa chắc khởi nguồn từ khu vực này.
Theo ông, tin đáng mừng là xét nghiệm PCR vẫn xác định được biến chủng.
Các nhà khoa học sẽ nhanh chóng theo dõi sự lây lan của nó.
Theo các nhà khoa học, đến nay, B11529 được coi là biến chủng tồi tệ nhất trong đại dịch.
Vì lượng đột biến khổng lồ và tính ưu.
Của các đột biến đó. Cơ quan an ninh y tế Anh tỏ ra lo ngại rằng vaccine ngừa COVID-19 có thể bị giảm hiệu quả.
Trước một biến thể mới đang lan rộng tại Nam Phi, đe dọa cuộc chiến chống COVID-19 toàn cầu.
Những thay đổi cơ bản có nguy cơ khiến B11529 né tránh được miễn dịch từ vaccine và người từng mắc COVID-19.
Dựa trên các đột biến, giới khoa học cho rằng nó sẽ phản ứng với vaccine tương tự chủng beta.
Như vậy, hiệu quả của vaccine AstraZeneca có thể giảm xuống còn 40.
Vaccine Pfizer chỉ còn duy trì độ bảo vệ từ 50 đến 60% sau hai liều.
Đến nay, B.1.1.529 được coi là biến chủng tồi tệ nhất trong đại dịch.
Vì lượng đột biến khổng lồ và tính ưu việt của các đột biến đó.
Các nhà khoa học vô cùng lo lắng, coi biến chủng là yếu tố đáng lo ngại.
Lo ngại nhất của chúng tôi là protein gai của nó quá khác biệt so với virus từ Vũ Hán ban đầu.
Và virus dùng để nghiên cứu vaccine, cơ quan an ninh y tế UKHSA cho biết.
Các nhà khoa học cho rằng có thể đánh giá đầy đủ khả năng trốn tránh vaccine của B.1.1.
Trong khoảng 2 đến 8 tuần tới.
Dựa trên tốc độ lây lan hiện tại, các nhà khoa học Anh có thể giải trình tự gen.
Khoảng 70.000 mẫu virus mỗi tuần, con số khổng lồ theo tiêu chuẩn quốc tế.
Với sự xuất hiện của biến thể có đột biến gấp đôi Delta trước đó.
Nhiều nước tỏ ra lo ngại và đã bắt đầu có những phản ứng sớm với biến thể mới này.
Để không xảy ra hậu quả nghiêm trọng.
Nước Anh tạm ngừng các chuyến bay từ Nam Phi.
Năm nước láng giềng do lo ngại về biến thể mới có tên là B.1.
Loài biến thể có nhiều đột biến của virus gây bệnh COVID-19.
Theo Bộ trưởng Y tế của Anh Sajid Javid, lệnh hạn chế đi lại với Nam Phi, Namibia.
Lesotho, Eswatini, Zimbabwe và Botswana là biện pháp phòng ngừa.
Để đảm bảo kiểm soát sự lây lan của biến thể mới.
Sau khi 6 quốc gia châu Phi được đưa vào danh sách đỏ của Anh.
Du khách đến từ các nước này sẽ phải cách ly tại các khách sạn quy định.
Áp dụng cùng cách xử lý với Anh.
Israel cũng đưa ra lệnh ngừng đi lại với bảy quốc gia gồm có Nam Phi.
Người dân Israel trở về từ 7 quốc gia châu Phi trên sẽ tạm trú tại cơ sở cách ly.
Được chỉ định trong vòng 7 ngày, ngay cả khi đã tiêm đủ liều vaccine ngừa covid mười chín.
Những người này sẽ được về nhà sau khi có kết quả hai lần xét nghiệm PCR âm tính.
Ai từ chối xét nghiệm sẽ phải cách ly trong vòng 12 ngày.
Các nhà khoa học đang tìm cách xác định liệu.
Biến thể mới gọi là B.1.1.529 có dễ lây lan hoặc gây chết người nhiều hơn các biến thể trước không?
Cơ quan an ninh y tế Anh cho biết biến thể này có một protein gai đột biến khác hẳn.
Với protein gai trong virus corona gốc và vaccine COVID-19 dựa vào để phát triển.
Các quan chức y tế nhận định biến thể này là biến thể tồi tệ nhất.
Theo tiến sĩ Marian Van Kerkhove, trưởng nhóm nghiên cứu về COVID-19 ở WHO.
WHO đang dõi sát biến thể mới.
Các chuyên gia sẽ xem xét để quyết định liệu B1.
529 được xếp vào nhóm biến thể đáng quan tâm hay đáng lo ngại.
Sau đó sẽ đặt tên cho biến thể này.
Chúng tôi chưa có nhiều thông tin về biến thể này.
Những gì chúng tôi biết được là biến thể này có số lượng đột biến lớn.
Điều đáng lo ngại là việc quá nhiều đột biến có thể tác động tới cách thức hoạt động của virus.
Giáo sư Iwan Britney, phó giám đốc phòng thí nghiệm sinh học phân tử châu Âu.
Cho biết, với kinh nghiệm và hiểu biết về các biến thể Alpha và Delta.
Chúng ta đã có bài học là hành động sớm tốt hơn nhiều so với hành động muộn.
Dù có thể biến thể này không là mối đe dọa lớn như biến thể Alpha và Delta.
Nhưng hậu quả tiềm ẩn của việc không hành động với giả định nó có nguy cơ gây nguy hiểm là rất nghiêm trọng.
Giáo sư Britney nói.
Giáo sư Frankosic Balloux, giám đốc Viện Di truyền của Đại học London.
Cho biết biến thể mới có thể khởi phát ở người bị suy giảm miễn dịch.
Ví như bệnh nhân hivs chưa được điều trị.
Vì có số lượng ca nhiễm HIVS lớn nhất thế giới khiến Nam Phi khó khăn hơn.
Trong việc chống lại đại dịch COVID-19.
Và vì virus có thể tồn tại lâu hơn.
Ở những người có hệ miễn dịch bị tổn thương.
Nó có nhiều cơ hội tạo ra các đột biến hơn.
Các chuyên gia của WHO cũng tổ chức họp gấp với Nam Phi.
Tuy nhiên, sẽ mất vài tuần để các nhà khoa học hiểu được tác động của biến thể mới.
Với các trường hợp nhập viện và tử vong.
Cũng như nghiên cứu cách nó tương tác với vaccine.
Hiện nay điều rõ ràng nhất là B.1.1.529 có nhiều đột biến nhất trong số các biến thể đã được xác định.
Phát hiện về biến thể này làm dấy lên lo ngại về một làn sóng ca bệnh.
Có thể làm tăng áp lực lên các hệ thống chăm sóc sức khỏe vốn đã căng thẳng.
Không chỉ riêng ở Nam Phi mà còn ở nhiều nước trên thế giới.
Với số đột biến cao, có thể có nguy cơ biến thể này dễ lây lan hơn.
Và giảm bớt tác dụng của các loại vaccine hiện có.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những tin tức mới nhất về biến chủng SARS-CoV-2 mới này.
Quý vị hãy theo dõi kênh, bật chuông thông báo để nhận thêm nhiều thông tin hơn nữa.
Trong giai đoạn hiện nay, để đảm bảo sức khỏe quý vị.
Hãy tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch, cập nhật tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19.
Và theo dõi các hướng dẫn từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.